Với những thông tin trên, hy vọng chúng tôi đã không làm lãng phí thời gian của quý vị.
Hãy bấm like, share và theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Để tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong ngày.
Cũng như thông tin đời sống hấp dẫn.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.